Sau khi xuất hiện các ca nhiễm COVID-19 tại các địa phương, những công dân trở về từ các nơi có ca nhiễm COVID-19.
Đã được theo dõi chặt chẽ và tiến hành lấy mẫu xét nghiệm.
Rất may, mẫu xét nghiệm của các trường hợp này đều cho kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Các trường hợp này đều trở về từ Đà Nẵng và Quảng Ngãi.
Cụ thể tại Yên Bái, hai trường hợp về từ Đà Nẵng có biểu hiện sốt nhẹ đã được xét nghiệm lần một và đều cho kết quả âm tính.
Tại Quảng Trị, 8 trường hợp trở về từ Đà Nẵng đang được cách ly và đều có kết quả xét nghiệm lần 1 âm tính.
Tại Khánh Hòa có một trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân số 419 đã được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả âm tính với COVID-19.
Chính quyền địa phương đã hướng dẫn cho người đã tiếp xúc gần với trường hợp trên thực hiện biện pháp phòng bệnh.
Theo dõi sức khỏe và thông báo cho cán bộ y tế nếu có triệu chứng bất thường.
Tại Lâm Đồng, 11 trường hợp nguy cơ cao về từ Đà Nẵng được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lâm Đồng lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 và cũng đều cho kết quả âm tính.